Hàn Quốc một lần nữa kêu gọi người dân thực hiện giãn cách xã hội ở nhà và tránh tụ tập đông người trong dịp cuối tuần.
Cũng như thực hiện tự cách ly nếu trở về từ nước ngoài nhằm ngăn sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Trong khi đó tại Singapore, giãn cách xã hội đã không còn chỉ là khuyến cáo.
Bất kỳ ai cố tình ngồi cách người khác hoặc đứng trong hàng đợi chưa đến 1 mét ở nơi công cộng sẽ bị xem là phạm tội.
Chủ các hàng ăn hay trung tâm thương mại phải đảm bảo ghế ngồi hay vị trí đứng xếp hàng của khách phải cách xa nhau 1 mét.